Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cho biết, tính đến tháng 10 năm 2018 tại cảng Cát Lái tồn đọng hơn 35.000 container, trong đó có hơn 5.000 container tồn bãi hơn 90 ngày.
Theo đó, số container tồn đọng tại cảng Cát Lái được xử lý theo hai hướng, yêu cầu các hãng tàu vận chuyển số phế liệu nêu trên ra khỏi lãnh thổ Việt Nam theo quy định và tiến hành bán đấu giá. Hàng không đạt tiêu chuẩn gây ô nhiễm môi trường thì tiêu hủy.
Kể từ tháng 6 năm 2018 đến nay, cảng Cát Lái đã ngừng tiếp nhận toàn bộ mặt hàng phế liệu nhựa để tránh phát sinh thêm các container phế liệu vô chủ tại cảng này.
Hiện nay tại nhiều cảng biển, tình trạng phế liệu nhập khẩu vào Việt Nam diễn biến phức tạp khi hàng nghìn container phế liệu ùn ứ tại các cảng biển từ năm này qua năm khác do không đủ điều kiện thông quan.
Vấn đề đặt ra là cần siết chặt kiểm tra, kiểm soát thủ tục hải quan, giám sát hải quan đối với hàng hóa trung chuyển tại cảng biển.